Thành phố Đà Nẵng vừa tổ chức tổng kết và trao giải báo chí năm 2015.
Theo đó, giải gồm các nhóm đề tài tuyên truyền về thành phố Bốn An, xây dựng Đà Nẵng.
Thành phố vì môi trường, năm đẩy mạnh thu hút đầu tư và lễ hội pháo hoa quốc tế DIFF hai nghìn.
Sau hơn 5 tháng phát động, trên cơ sở 400 tác phẩm dự thi.
Ban tổ chức đã chọn 293 tác phẩm lọt vào vòng chung khảo.
Kết quả ban giám khảo đã trao 4 giải nhất, 5 giải nhì, 8 giải ba và 2 giải chuyên đề.
Theo đánh giá của ban tổ chức, năm nay tác phẩm dự thi đã được tác giả chú trọng nhiều hơn đến chất lượng.
Các tác phẩm đã phản ánh chân thực những vấn đề nóng được dư luận quan tâm.
Đặc biệt là những nội dung liên quan đến chủ trương chính sách quan trọng của thành phố.
Như thu hút đầu tư, bảo vệ môi trường, an sinh xã hội, an toàn trật tự giao thông và an toàn thực phẩm.
Nhiều tác phẩm đã chỉ ra được hạn chế tồn tại trong quá trình triển khai thực hiện các quyết sách.
Qua đó giúp các cấp chính quyền thành phố có những sửa chữa điều chỉnh kịp thời để phù hợp với tình hình thực tiễn.